Theo phản ánh của người dân khối 10, phường Cửa Nam và khối Vĩnh Xuân, phường Đông Vĩnh.
Thành phố Vinh, thời gian gần đây, nhà máy nước Hưng Vĩnh thuộc công ty cổ phần cấp nước Nghệ An.
Đã xả nước thải sản xuất, bùn thải ra hồ điều hòa sinh thái Cửa Nam gây ô nhiễm môi trường.
Trước tình hình đó, thì vừa qua Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Nghệ An đã chủ trì.
Phối hợp với các đơn vị chức năng tiến hành kiểm tra tại hiện trường.
Nhà máy nước Hưng Vĩnh địa chỉ số 115, đường Nguyễn Sinh Sắc, phường Cửa Nam, thành phố Vinh.
Sản xuất cấp nước sạch cho địa bàn thành phố Vinh.
Quá trình sản xuất, bùn thải và nước thải được nhà máy xây dựng đường ống dẫn về bể chứa.
Tại khối Vĩnh Xuân, phường Đông Vĩnh.
Bể chứa bùn thải được xây thành 3 ngăn với tổng diện tích khoảng 1.000 m hai.
Tại thời điểm kiểm tra, đoàn kiểm tra đã phát hiện ở bể thứ ba, bùn nước thải đang chảy vào đường ống.
Và xả trực tiếp ra hồ điều hòa sinh thái thuộc khối Vĩnh Xuân, phường Đông Vĩnh.
Nước thải có màu đục kèm theo bùn thải.
Để xử lý tình trạng trên, sáng ngày 22 tháng 10, Công ty cổ phần cấp nước Nghệ An đã huy động lực lượng.
Máy móc kỹ thuật tiến hành bịt đường ống xả thải từ bể chứa số 3 sang hồ điều hòa sinh thái Cửa Nam.
Đồng thời hút lượng bùn thải đã thải thời gian vừa qua từ hồ điều hòa sinh thái Cửa Nam.
Trở lại bể lắng của khu vực xử lý nhà máy nước Hưng Vĩnh theo yêu cầu của cơ quan chức năng.
Hiện Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Nghệ An đang phối hợp với các cơ quan chức năng.
Điều tra làm rõ việc xả nước thải, bùn thải của nhà máy nước Hưng Vĩnh có đúng quy định hay không.
Lượng bùn thải đã thải vào hồ điều hòa Cửa Nam là bao nhiêu?
Đồng thời dựa trên kết quả phân tích mẫu nước thải, bùn thải được lấy tại buổi kiểm tra.
Để làm căn cứ giải quyết sự việc.